Ra nhiều hoạt động thiết thực kỷ niệm 69 năm ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2016.
Nhân kỷ niệm 69 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, ngày 25 tháng 7, Công an tỉnh Nghệ An đã tổ chức đến thăm.
Và tặng quà các đồng chí thương binh đang được chăm sóc tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Tâm thần Kinh Nghệ An.
Và Trung tâm Điều dưỡng Thương bệnh binh Nghệ An.
Tại đây, cán bộ chiến sĩ công an đã ân cần thăm hỏi sức khỏe và bày tỏ tấm lòng tri ân đối với các thương bệnh binh.
Đã có nhiều đóng góp hy sinh cao cả, mất mát lớn lao cho Tổ quốc, đồng thời tặng quà động viên các thương bệnh binh sống vui, sống khỏe.
Còn tại Thái Bình, lãnh đạo công an tỉnh đã đến thăm hỏi tặng quà các gia đình thương binh liệt sĩ, mẹ Việt Nam anh hùng trên địa bàn.
Công an tỉnh Thái Bình đã trao 11 suất quà, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng cho các hộ gia đình thương bệnh binh.
Thân nhân liệt sĩ và mẹ Việt Nam anh hùng có hoàn cảnh khó khăn tại các huyện Thái Thụy, Quỳnh Phụ, Hưng Hà, Tiền Hải, Đông Hưng và thành phố Thái Bình.
Cũng nhân kỷ niệm 69 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, Cụm thi đua khối cảnh sát Công an tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức gặp mặt thương binh.
Thân nhân liệt sĩ đang công tác tại các đơn vị trong cụm.
Tại buổi gặp mặt, các đại biểu cùng nhau ôn lại lịch sử hào hùng của dân tộc.
Bày tỏ lòng biết ơn trước những hy sinh mất mát của các thế hệ cha ông.
Và tôn vinh những tấm gương thương binh, thân nhân liệt sĩ.
Luôn nêu cao ý thức trách nhiệm trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.
Nhân dịp này, Cụm thi đua khối cảnh sát đã gửi lời tri ân sâu sắc và tặng quà cho 21 cán bộ chiến sĩ.
Đang công tác tại các đơn vị trong cụm thi đua khối cảnh sát là thương binh và có thân nhân là liệt sĩ.
Với chức năng hoạt động là chăm lo quyền và lợi ích hợp pháp cho người lao động.
Bên cạnh đó, các cấp công đoàn Công an Nhân dân cũng luôn phát huy truyền thống cao đẹp.
Uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Trong nhiều năm qua, Công đoàn Công an Nhân dân đã có nhiều việc làm cụ thể và thiết thực.
Nhằm góp phần nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho những gia đình liệt sĩ thương binh.
Những người có công với cách mạng, ghi nhận sau của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Là con ruột của liệt sĩ, nhưng gia đình Thượng úy Vũ Tiến Sĩ đang công tác.
Tại trại tạm giam số 2 Công an thành phố Hà Nội vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Vợ anh không có việc làm, hai con nhỏ đang tuổi ăn học, chỉ trông chờ vào đồng lương của anh.
Hơn nữa, không có nhà ở, phải đi ở thuê thì khó khăn lại càng thêm chồng chất.
Nhưng những năm gần đây, được sự quan tâm của lãnh đạo đơn vị, của các cấp công đoàn.
Giờ đây, gia đình anh đã được ở trong một ngôi nhà tình nghĩa ấm cúng.
Vợ anh cũng được đơn vị tạo điều kiện có việc làm.
Trong những cái ngày này thì là coi như là cái đền ơn đáp nghĩa là nói chung là của cả nước.
Thì và của trại và của công đoàn quan tâm đến gia đình.
Tạo điều kiện giúp đỡ, chia sẻ được những cái nỗi, những cái buồn gia đình đã mất mát đi rồi.
Không có cái gì để mà lấy lại được thì coi như là cũng động viên một phần, động viên gia đình là coi như.
Sẽ có những cái sức, sẽ có những cái khí thế để mà coi như là làm việc hơn.
Mỗi năm vào tháng 7, cùng với các đoàn thể.
Công đoàn Công an Nhân dân đã có các phong trào đền ơn đáp nghĩa.
Chăm sóc người có công được chú trọng triển khai thông qua nhiều hoạt động.
Không chỉ thực hiện các hoạt động tri ân người có công tiêu biểu đạt nhiều thành tích trong sản xuất, đời sống.
Còn được các cấp công đoàn tuyên dương, khen thưởng kịp thời.
Tạo động lực để các đối tượng người có công nỗ lực phát huy hơn nữa, góp phần xây dựng đơn vị ngày càng phát triển.
Đối với những gia đình mà chính sách gặp khó khăn.
Thì chúng tôi cũng hướng dẫn các công đoàn là cố gắng huy động các nguồn lực, các nguồn.
Hỗ trợ và đóng góp đoàn viên để xây các căn nhà mái ấm công đoàn.
Để giúp cho đoàn viên công đoàn có cái mái ấm, có chui ra chui vào.
Nhưng còn đối với cái giải quyết công việc thì nó ngoài cái phạm vi trách nhiệm của tổ chức công đoàn.
Tuy nhiên chúng tôi cũng đã đề xuất các đơn vị quan tâm.
Có thể nói, các hoạt động của công đoàn đã đem đến những tình cảm.
Sự yêu thương, chia sẻ với các đoàn viên thuộc gia đình chính sách.
Tuy nhiên, công tác chăm sóc người có công, người tham gia kháng chiến và phong trào đền ơn đáp nghĩa vẫn còn gặp.
Nhiều khó khăn.
Trong cái công tác đền ơn đáp nghĩa thì công đoàn cơ sở công ty cũng có những khó khăn.
Ví dụ như là bây giờ thì các đồng chí cán bộ đoàn viên thì chủ yếu là gia đình thì cũng ở xa.
Thuê nhà thuê cửa thì cũng để đi làm thì cũng rất là khó khăn.
Cái thứ hai là đối với điều kiện cơ sở vật chất.
Thế rồi là đối với điều kiện hoàn cảnh thực tế của đơn vị thì cũng là động viên chia sẻ thôi.
Chứ còn nếu đi vào thực chất vấn đề không thể đáp ứng được.
Tương đối cho các đồng chí được.
Có thể thấy sự hy sinh của những người lính trên chiến trường năm xưa là vô giá.
Không gì bù đắp được.
Nhưng với những hoạt động tri ân bằng cả tấm lòng và sự kính trọng đó.
Hy vọng sẽ an ủi phần nào nỗi đau trong họ cũng như con em họ.
Không chỉ nhân dịp Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Việc chăm sóc thương binh, gia đình liệt sĩ và người có công sẽ luôn là nghĩa vụ.
Trách nhiệm thường xuyên, là niềm vinh dự của các cấp, ngành, tổ chức xã hội.
và của mọi người, của thế hệ hôm nay và mai sau.
Vâng, không khí của Ngày Thương binh Liệt sĩ trên khắp cả nước trong những ngày này.
Quả thật khiến mỗi chúng ta muốn nhìn lại quá khứ đầy gian khổ.
Nhưng rất đỗi vẻ vang của dân tộc.
Lúc này thì tôi cũng lại muốn chia sẻ đến quý vị về những cuộc hành trình.
Đi tìm những điều vô cùng quý giá, đó là kỷ vật thời chiến.
Đây có thể coi là một công việc khó khăn, đòi hỏi sự hiểu biết.
Thời gian, sức khỏe và cả tiền bạc mà không phải ai cũng có thể làm được.
Và trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay thì chúng tôi muốn quý vị gặp gỡ với một người đàn ông.
Đã rong ruổi khắp các con đường ngõ xóm để đi tìm sách và những kỷ vật chiến tranh.
Trong suốt hơn 40 năm qua.
Với mong muốn là những kỷ vật này sẽ được lưu lại cho thế hệ mai sau.
Và việc làm này cũng chính là sự tri ân của ông đối với thế hệ cha anh.
Những người anh hùng liệt sĩ đã ngã xuống vì Tổ quốc, vì dân tộc.
Đây là công việc quen thuộc của ông Thiện, một cựu giáo viên trong suốt hơn 40 năm qua.
Mỗi đồ vật cho dù là lớn hay nhỏ cũng đều được ông chăm chút, giữ gìn.
Và được đặt ở những nơi trang trọng nhất trong căn nhà nhỏ của mình.
Đó chính là những kỷ vật còn lại qua hai cuộc chiến tranh của dân tộc.
Kỷ vật đầu tiên ông có được chính là chiếc áo trấn thủ của cha ông.
Cụ Phạm Thế Lương, liệt sĩ của quân khu Tả Ngạn.
Hy sinh từ tháng 10 năm 1952 tại Hải Phòng khi ông mới vài tháng tuổi.
Chiếc áo ấy mẹ đã đắp cho ông từ khi lọt lòng.
Một kỷ vật khác mà người cựu giáo viên này đã cất công tìm kiếm.
Chính là chiếc đèn dầu của anh hùng Bông Văn Dĩa.
Người anh cả của đoàn tàu không số trên con đường huyền thoại Hồ Chí Minh trên biển.
Và nhiều những kỷ vật khác mà ông đều cho là vô cùng quý giá.
Cần phải nâng niu giữ gìn cho những thế hệ sau.
Chính vì sách vở hiện vật của tôi.
Gia đình tôi, các cháu đều có một lòng tự hào.
Và các cháu cũng có một ý chí vươn lên trong cuộc sống, trong xã hội.
Hiện nay gia tài đồ sộ của ông Thiện là khoảng 2.000 hiện vật thời chiến.
Và gần 20.000 cuốn sách.
Trong số những hiện vật đó, ông lại chia ra những kỷ vật.
Trong số kỷ vật lại có những kỷ vật thiêng liêng.
Đó là kỷ vật của những người ruột thịt và của những anh hùng liệt sĩ.
Bao năm qua, ông sẵn sàng cho mọi người mượn những gì mình có.
Để phục vụ việc học hành, nghiên cứu.
Cho dù nhiều lúc gia đình lâm vào cảnh khó khăn.
Nhưng ông vẫn không từ bỏ đam mê của mình.
Rất là vui, hãnh diện là chồng tôi đã có cái đầu óc mà nghĩ đến những cái tài liệu như thế. Khi có những hiện vật.

Tôi tặng lại.
Tặng lại thì họ lại tăng vật, chứ còn hiện vật tôi chưa tôi bán được cái gì cả.
Ông Thiện bảo rằng còn sức khỏe, ông vẫn còn đi.
Còn tìm kiếm những gì mà thế hệ cha anh đã để lại cho đời sau.
Mơ ước lớn nhất của ông là làm sao có thể mở được một bảo tàng mini.
Ngay tại vùng nông thôn này.
Với ông, việc sưu tầm kỷ vật chiến tranh không chỉ là đam mê.
Mà còn là để tri ân tới cha, tới những người đã đóng góp công lao.
Hy sinh xương máu cho đất nước thanh bình ngày hôm nay.
Chương trình tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Công an tỉnh Nghệ An đã triệt xóa một tụ điểm tổ chức mua bán trái phép chất ma túy.
Có sử dụng vũ khí quân dụng tại khu vực biên giới huyện Tương Dương.
Bắt giữ một đối tượng, thu hơn 3 bánh heroin.

Thời gian gần đây, trên đỉnh núi Pù Kẽm, bản Sốp Pu, xã Yên Na, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Có một số đối tượng người Mông Lào cấu kết với một số đối tượng người Việt Nam.
Dựng lán trại, sử dụng vũ khí quân dụng, tổ chức mua bán trái phép chất ma túy.
Công an tỉnh Nghệ An phối hợp với công an huyện Tương Dương đã lập chuyên án đấu tranh.
Vào dạng sáng nay ngày 25 tháng 7 năm 2016, lực lượng công an đã tổ chức tấn công truy quét.
Vào các lán trại tổ chức mua bán trái phép chất ma túy nói trên.
Các đối tượng đã sử dụng súng chống trả quyết liệt.
Với tinh thần kiên quyết đấu tranh chống tội phạm đến cùng, lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng.
Và Pá Pó, sinh năm 1981, trú tại xã Mường Lống, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An.
Thu 3,5 bánh heroin, 4.500 viên ma túy tổng hợp, 0,5 kg ma túy dạng đá.
Một khẩu súng AK-47, hai khẩu súng ngắn K59, 30 viên đạn và một số tăng vật khác.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối cho cán bộ chiến sĩ.
Với thành tích đặc biệt xuất sắc, vào chiều nay, lãnh đạo công an tỉnh đã tặng hoa.
Và chúc mừng các lực lượng tham gia đấu tranh chuyên án.
Liên quan đến vụ án nổ súng giết người xảy ra tại huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Chiều ngày 25 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã thi hành lệnh bắt khẩn cấp.
Đối tượng Hoàng Thị Ngọc Lan, 46 tuổi, trú tại quận 7, thành phố Hồ Chí Minh về hành vi giết người.
Theo thông tin ban đầu, trước đây giữa Lan và ông Phạm Đức Thịnh, 43 tuổi.
chú quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng, có mối quan hệ tình cảm.
Tuy nhiên gần đây giữa hai người thường xuyên xảy ra mâu thuẫn, Lan nhiều lần bị ông Thịnh hành hung.
Trong đó có một lần Lan bị ông Thịnh đánh gãy chân.
Sau khi nghe Lan kể lại vụ việc, Trần Hữu Thịnh, 33 tuổi, trú tại quận Ngô Quyền, Hải Phòng.
Đã mang theo một khẩu súng rủ Nguyễn Văn Toàn cùng chú quận Ngô Quyền, Hải Phòng vào Bà Rịa Vũng Tàu.
Tìm ông Đức Thịnh để giải quyết mâu thuẫn cho bà Lan.
Vào sáng ngày 26 tháng 6, Toàn và Thịnh chờ sẵn ở nơi làm việc. Khi phát hiện ông Phạm Đức Thịnh.
Thịnh đã dùng súng bắn hai phát vào người khiến nạn nhân phải đi cấp cứu. Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng đã khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với Trần Hữu Thịnh và Nguyễn Văn Toàn về tội giết người.
Còn tại An Giang, một nhóm đối tượng sử dụng hung khí để đánh nhau vừa bị công an phường Bình Khánh.
Thành phố Long Xuyên bắt giữ.
Do có mâu thuẫn từ trước, Nguyễn Đình Khang đã hẹn Võ Thanh Toàn đến khu chợ Sao Mai, Bình Khánh 5.
Huyện Bình Khánh để giải quyết mâu thuẫn.
Chiều ngày 24 tháng 7, Toàn mang theo một con dao tự chế.
Và rủ thêm bốn đối tượng khác gồm Nguyễn Thái Sơn, Phạm Kiếm Anh, Trần Trí Cương và Võ Tấn Duy.
Cùng chú tại huyện Bình Khánh, thành phố Long Xuyên.
Tại đây khi thấy nhóm của Toàn đến, Khang đã dùng búa đuổi chém.
Trong lúc đánh nhau, cả Toàn và Khang đều bị thương.
Khi Khang bỏ chạy, nhóm của Toàn vẫn hung hãn rượt đuổi.
Cho đến khi lực lượng chức năng và người dân kịp thời đến ngăn chặn vụ việc.
Cơ quan công an đã thu giữ tại hiện trường tang vật gồm một cây búa và một thanh sắt.
Vào sáng ngày 25 tháng 7, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản đối với bị cáo Trương Thị Tuyết Nga, 55 tuổi.
Chú quận Gò Vấp, từng đạt danh hiệu Hoa hậu Quý bà Thành Đạt năm 2009.
Và ngày hôm nay phiên tòa cũng đã kết thúc phần tranh luận.
Phiên tòa hôm nay tranh luận về những lô đất bà Nga đưa vào làm tài sản đảm bảo để vay tiền ngân hàng.
Đồng thời làm rõ việc bà Nga cho rằng.
Mình bị oan. Sau phiên tranh luận, kiểm sát viên cho rằng đủ cơ sở kết tội đối với những hành vi nêu trên.
Và đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nga mức án từ 18 đến 20 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Buổi tuyên án dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 26 tháng 7.
Thưa quý vị, chúng tôi lại muốn tiếp tục đề cập đến một câu chuyện đã cũ.
Nhưng dường như luôn nhận được sự quan tâm của dư luận, đó là hình thức bán hàng đa cấp.
Trước tiên thì phải khẳng định.
Đây là mô hình kinh doanh tiên tiến hiện đại nở rộ tại Mỹ và các nước phát triển bởi các tính năng vượt trội.
Tuy nhiên thì khi du nhập vào Việt Nam, kinh doanh đa cấp đã bị biến tướng.
Và hầu hết các công ty đều bỏ qua câu chuyện đạo đức kinh doanh để tung mọi chiêu trò hòng thu lợi nhuận một cách nhanh nhất.
Và cũng xin được nói thêm rằng mặc dù đã có nhiều lời cảnh báo nhưng vẫn rất nhiều người sập bẫy đa cấp lừa đảo.
Trong khi đó thì các cơ quan chức năng lại tỏ ra lúng túng và gặp nhiều khó khăn.
Khi vẫn còn nhiều lỗ hổng trong quản lý, ghi nhận tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong số 20 doanh nghiệp kinh doanh đa cấp đang hoạt động tại Huế, có đến 19 đơn vị không có hiện diện thương mại.
Một công ty còn lại, dù có, cũng chỉ là những địa điểm chi nhánh nhỏ lẻ.
Điều này không sai quy định nhưng đã gây không ít khó khăn trong việc quản lý của các cơ quan chức năng. Việc thứ nhất.
Chúng tôi không xác định được cái địa điểm cụ thể của các cái doanh nghiệp ở trên địa bàn, và như vậy thì những vấn đề về liên lạc trong cái quản lý hoạt động là cũng có một sự khó khăn nhất định.
Việc thứ hai nữa là không có cái người liên hệ tại địa phương để giải quyết những cái vấn đề mà khó khăn vướng mắc ở trong quá trình thực hiện cái công tác quản lý nhà nước.
Theo quy định hiện hành, doanh nghiệp kinh doanh đa cấp không có trách nhiệm báo cáo với Sở Công Thương nơi mở rộng hoạt động.
Điều này đồng nghĩa các cơ quan chức năng địa phương.
Không thể kiểm soát hoạt động của các doanh nghiệp này.
Nên trường hợp dù nhận được đơn thư tố cáo sai phạm từ phía người dân.
Việc tiếp cận và điều tra xử lý các đơn vị vi phạm cũng hết sức khó khăn.
Đó là chưa kể, không phải ai cũng nhận ra mình là nạn nhân và lên tiếng tố giác sai phạm.
Trong đó có vụ thế. Cái thứ hai là những cái đối tượng, cái người dân đấy, người tiêu thụ đấy, có thể họ là nạn nhân, có thể là đường dây. Nếu bởi đầu trước hết họ là nạn nhân, nhưng mà khi đôi khi họ thâm nhập vào đường dây, họ trở thành các cái đầu mối. Lỗi trong dân sự thì lỗi trước hết là các chủ thể đó.
Ví dụ tôi mua hàng đa cấp thì tôi phải lỗi của tôi, thì không đổ nhà nước được.
Nhưng mà đứng về góc độ xã hội thì nhà nước phải đưa ra các cơ chế để nhằm bảo vệ quyền lợi cho người tiêu dùng nói chung.
Chứ không phải một cá nhân nào cả.
Cũng theo luật gia Hoàng Ngọc Thanh, lỗ hổng trong quản lý không phải từ hệ thống văn bản pháp luật.
Mà từ quá trình thực thi luật trên thực tế.
Cái vấn đề ở chỗ là những cái cán bộ thực thi pháp luật đấy.
Trong quá trình áp dụng pháp luật đó đối với các cái chủ thể vi phạm.
Làm như thế nào? Bắt đầu quản lý từ gốc.
Để quản lý nó thì trước hết phải yêu cầu các cái chủ thể về bán hàng đa cấp phải đăng ký.
Và phải biết mạng lưới họ như thế nào, họ phải kê khai nộp thuế ra sao.
Chính vì vậy, bên cạnh bổ sung các quy định về quản lý kinh doanh đa cấp.
Thì cần minh bạch hơn trong xử lý sai phạm, nhất là quy định rõ trách nhiệm và quyền hạn quản lý nhà nước.
Còn người dân, để tránh mắc phải cái bẫy của hàng đa cấp.
Cần tìm hiểu kỹ trước khi tham gia.
Tình trạng cửa biển bồi lấp gây khó khăn cho tàu thuyền ra vào đánh bắt thủy hải sản neo trú.
Mỗi khi có mưa to gió lớn diễn ra ở nhiều vùng biển trên địa bàn của tỉnh Quảng Ngãi.
Tại xã Đức Lợi, huyện Mộ Đức, tình trạng bồi lấp cửa lở cũng đang ngày càng nhiều.
Khiến cho ngư dân đang gặp nhiều khó khăn.
Cửa biển bồi lấp hàng chục tàu thuyền của ngư dân xã Đức Lợi, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Sau mỗi chuyến biển trở về phải neo đậu dọc bãi ngang, không thể vào cửa chính.
Tình trạng này không chỉ gây khó khăn về việc ra vào khai thác thủy hải sản.
Mà việc tiêu thụ sản phẩm đánh bắt của ngư dân cũng hết sức vất vả.
Thời tiết ngày càng diễn biến bất thường, ngư dân xã Đức Lợi, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Vẫn luôn trong tình trạng thấp thỏm lo âu mỗi khi ra khơi đánh bắt và quay trở về neo đậu.
Hàng ngày ngư dân ở đây vẫn trông chờ cửa lở được khắc phục, chống bồi lấp để yên tâm ra khơi mưu sinh. Vâng.
Hiện tượng cửa biển bồi lấp cũng có thể coi là một trong những hiện tượng của tự nhiên.
Gây rất nhiều khó khăn cho ngư dân trong quá trình khai thác đánh bắt thủy sản.
Và có thể nói là công cuộc mưu sinh của người dân nước ta phải phụ thuộc rất nhiều.
Vào các hiện tượng thiên nhiên cũng như là thời tiết.
Chị Xuân này, tôi muốn hỏi là chị cảm thấy sợ nhất với hiện tượng thiên nhiên nào?
Vâng, nói đến đây thì tôi cũng xin được chia sẻ là tôi sợ nhất tiếng sét khi mà trời giông bão.
Và tôi tin chắc rằng cũng có nhiều người có chung nỗi sợ hãi giống như tôi.
Vâng, và tôi cũng là một trong số đó.
Nhân đây thì tôi cũng muốn được chia sẻ đến quý vị khán giả, đó là nhiều năm nay.
Cứ vào mỗi độ tháng 3, tháng 4 âm lịch và những tháng cuối năm thì người dân ở xã Ninh Thượng.
Thị xã Ninh Hòa của tỉnh Khánh Hòa lại mang một nỗi ám ảnh trước một hiện tượng thiên nhiên.
Đó là sét đánh.
Tên gọi làng Sét Đánh cũng được hình thành từ đó và gắn cho các khu dân cư ở địa phương này.
Và cho tới bây giờ thì vẫn chưa có một lý do chính thức nào được đưa ra.
Để lý giải cho hiện tượng thiên nhiên này.
Người dân nơi đây chỉ còn biết tiếp tục cuộc sống trong nỗi thấp thỏm lo âu.
Nhìn thời tiết và trông chờ vào sự may rủi của số phận.
Những ngày nắng nóng, sân phơi hợp tác xã của thôn Tân Hiệp thuộc xã Ninh Thượng.
Là nơi hữu ích với nghiệp làm nông của người dân ở đây.
Thế nhưng chỉ cần một cơn giông kéo tới hay khi trời sắp đổ mưa.
Nơi đây sẽ là nỗi ám ảnh kinh hoàng với đại đa số người dân.
Những vết đổ nứt nơi căn nhà kho này.
Là hậu quả còn sót lại của một cơn sét đánh vào tháng 4 năm 2000.
Nghiêm trọng hơn, trận sét bất chợt lúc đó còn khiến một người chết.
Một người khác bị thương nặng khi đang có mặt tại sân phơi.
Đã 2 năm trôi qua, nhưng chị Lê Thị Ngọc Hạnh ở thôn Tân Hiệp.
Chưa bao giờ thôi ám ảnh về ngày mình bị sét đánh.
Vết sẹo dài trên cổ, tai phải thủng màng nhĩ.
Chỉ là những di chứng thấy được bằng mắt sau trận sét đánh.
ngoài ra chị còn phải đối mặt với những người đàn ông
Nhiều sự đau đớn khác về thể xác và tinh thần.
Chị Tô Thị Minh Lâm ở thôn Tân Hiệp cũng là một nạn nhân khác.
May mắn sống sót được sau đại nạn.
Dù nhớ quên nhiều thứ, nhưng mỗi khi trời đổ mưa.
Những cơn sấm chớp vẫn chưa bao giờ thôi ám ảnh chị.
Trung tâm Quản lý và Điều hành Vận tải hành khách công cộng Thành phố Hồ Chí Minh cho biết sẽ lắp camera trên 2.700 xe buýt để theo dõi giám sát hoạt động của xe buýt nhằm tăng chất lượng phục vụ trên các tuyến xe buýt.
Theo trung tâm này, nguyên nhân dẫn đến khối lượng vận tải hành khách công cộng giảm trong 6 tháng đầu năm là do thiếu hụt đội ngũ tài xế làm việc trên các tuyến xe buýt, dẫn đến tình trạng mất chuyến.
Thái độ phục vụ của đội ngũ lái xe, nhân viên phục vụ chưa tốt.
Việc theo dõi giám sát hoạt động xe buýt của hầu hết các doanh nghiệp còn thủ công, chưa khai thác triệt để dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình, dẫn đến theo dõi hoạt động của phương tiện trên đường chưa đảm bảo chất lượng dịch vụ.
Để thu hút người dân đi xe buýt, sắp tới trung tâm chú trọng các giải pháp về công nghệ như là lắp camera trên 2.700 xe buýt. Dự kiến đầu tháng 8 sẽ triển khai phần mềm giám sát trực tuyến để theo dõi chấn chỉnh các phương tiện vi phạm như chạy sai tuyến, không mở máy lạnh, dừng đỗ lâu.